Công ty không trích xuất được dữ liệu tổng hợp về hồ sơ lý lịch phương tiện theo mẫu từ phần mềm quản lý phương tiện nội bộ.
Không cập nhật đầy đủ quá trình hoạt động của phương tiện vào lý lịch phương tiện, số chuyến trong tháng, số chuyến xe lũy kế trên phần mềm nội bộ quản lý phương tiện của công ty.
Kiểm tra dữ liệu thiết bị giám sát hành trình, nhiều trường hợp lái xe vi phạm thời gian lái xe liên tục quá 4 giờ và vi phạm thời gian lái xe làm việc trong ngày quá 10 giờ.
Một số trường hợp lái xe vi phạm như không sử dụng thẻ nhận dạng lái xe để đăng nhập thông tin theo quy định hoặc sử dụng thẻ nhận dạng lái xe của lái xe khác để đăng nhập thông tin khi điều khiển xe ô tô chở khách.
Nhiều trường hợp phương tiện vi phạm vượt quá tốc độ 5 lần một tháng của một xe.
Về kiểm tra thiết bị hình ảnh từ camera, công ty không cập nhật thông tin họ và tên người lái xe, số giấy phép lái xe đối với một số phương tiện theo quy định.
Đối với quản lý lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Công ty không thực hiện theo dõi khám sức khỏe định kỳ lái xe, không cập nhật đầy đủ quá trình hoạt động của lái xe và lý lịch hành nghề lái xe và phần mềm nội bộ quản lý nhân sự.
Với hợp đồng vận chuyển hàng hóa và giấy vận tải, hợp đồng vận chuyển hàng hóa của công ty chưa đầy đủ thông tin theo quy định.
Còn thiếu các thông tin về lái xe, thông tin về xe, thông tin về thực hiện hợp đồng và giá trị hợp đồng, giấy vận tải thiếu thông tin xếp, dỡ hàng hóa lên, xuống xe.
Hợp đồng vận chuyển hành khách, du lịch lữ hành của công ty không đảm bảo đầy đủ nội dung tối thiểu, danh sách hành khách kèm theo hợp đồng không đảm bảo đầy đủ nội dung.
Tổ chức đón trả khách thường xuyên lặp đi lặp lại hàng ngày tại trụ sở chính, chi nhánh, văn phòng đại diện, vi phạm quy định điểm C khoản 3 điều 7 và điểm C khoản 3 điều 8 Nghị định số 10/2020 NDCP của Chính phủ.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Trong khi đó, một số trường hợp kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận tải khách du lịch mà không có hợp đồng vận chuyển.
Đối với các xe 29 chỗ vận chuyển hành khách đi từ địa điểm số 266, 272 và số 258 Lê Hồng Phong, phường 4, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Người của công ty ký kết các hợp đồng vận chuyển hành khách du lịch lữ hành bằng xe ô tô từ tỉnh Lâm Đồng đi thành phố Hồ Chí Minh.
nhưng chưa được người đại diện pháp nhân công ty ủy quyền ký hợp đồng là không đúng quy định.
Hành trình vận chuyển, thời gian, các điểm đón, trả khách của một số phương tiện không trùng khớp giữa hợp đồng vận chuyển và dữ liệu thiết bị giám sát hành trình diễn ra trong một số ngày.
Bộ phận quản lý theo dõi các điều kiện về an toàn giao thông của nhà xe này không thực hiện đúng quy trình đảm bảo an toàn giao thông của công ty xây dựng.
Không thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ theo quy định, Nghị định số 10/2020 NDCP của Chính phủ.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô và thông tư số 12.
2020 TT-BGTVT của Bộ Giao thông Vận tải quy định về tổ chức, quản lý hoạt động vận tải bằng xe ô tô và dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Về lái xe và phương tiện gây tai nạn vào ngày 30 tháng 9 năm 2023, Sở Giao thông Vận tải ghi nhận công ty có ký hợp đồng lao động không xác định đối với lái xe Hoàng Văn Tính.
Lái xe này đã được khám sức khỏe định kỳ. Tuy nhiên, biểu mẫu giấy khám sức khỏe của người lái xe chưa áp dụng theo mẫu quy định.
Và không có sổ khám sức khỏe định kỳ của người lái xe.
Lái xe Hoàng Văn Tính có giấy phép lái xe hạng E và đã bị Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn là 3 tháng, bắt đầu từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 5 tháng.
Nhưng lái xe này vẫn điều khiển phương tiện số 50F 00483 nhiều ngày trong tháng 9 năm
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đối với các hành vi vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Thanh tra Sở sẽ tiến hành các thủ tục để xử phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời tiếp tục xác minh, làm rõ, xử phạt vi phạm hành chính đối với các hành vi vi phạm của các lái xe.
Một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật được phát hiện qua kiểm tra và không thuộc thẩm quyền xử lý của Sở Giao thông Vận tải.
Công an thành phố và các cơ quan chức năng có liên quan sẽ xem xét và xử lý theo quy định.
Đến đây thời lượng video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt.